Nghiên cứu thì cũng có những yếu tố mới, điển hình là mở rộng phạm vi địa bàn.
Và cùng với đó là mở rộng cả cái thành phần tham gia các cái khóa huấn luyện.
Thời gian trước đây thì các tổ chức này chủ yếu là tập trung vào huấn luyện.
Cho các số đối tượng chống đối, phản động nội địa, cơ hội chính trị bất mãn.
Nhưng mà tuy nhiên thời gian gần đây là đang có cái xu hướng là mở rộng về thành phần.
Và trong đó thì tập trung ngoài số đối tượng chống đối thì còn có học sinh, sinh viên.
Trí thức trẻ, quần chúng tín đồ các tôn giáo và các thành phần xã hội khác.
Núp dưới hoạt động xã hội dân sự trá hình, Rise đã ra nhiều thông báo tuyển sinh.
Huấn luyện, đào tạo về xã hội dân sự, kiểm chứng thông tin.
Nhưng thực chất là hoạt động hướng dẫn số chống đối trong nước.
Lợi dụng các vấn đề phức tạp để tuyên truyền xuyên tạc.
Kích động người dân, phản kháng lại những quy định của pháp luật.
Chúng tập trung hướng vào giới trẻ, các tầng lớp thanh niên, sinh viên.
Để lôi kéo, tập hợp và phát triển lực lượng nhằm đào tạo xây dựng thế hệ trẻ.
Am hiểu về xã hội dân sự, chuẩn bị lực lượng thúc đẩy quá trình tự diễn biến.
Tự chuyển hóa, nằm trong chiến lược diễn biến hòa bình.
Hòng từng bước thực hiện mưu đồ lật đổ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bên ngoài nó muốn liên kết, muốn tập hợp lực lượng để làm sao mà phát triển thành một cái lực lượng đối trọng ở trong nước.
Thực ra cái số này cũng chủ yếu hô hào ở trên mạng.
Cái số trong nước thì nhận tiền của nước ngoài.
Qua những cái vụ mà chúng ta đã phát hiện, xử lý, bắt giữ thì thấy rất rất rất rõ điều đó.
Thời gian qua, các tổ chức phản động đã sử dụng mạng internet.
Để tuyên truyền, lôi kéo, kích động tầng lớp sinh viên.
Bằng thủ đoạn hứa hẹn tài trợ kinh phí, đưa ra nước ngoài tham gia các khóa học nâng cao trình độ về tiếng Anh, kỹ năng mềm.
Các khóa huấn luyện được tiến hành theo hình thức trực tuyến thông qua các phần mềm Zoom, Google Meet, GoToMeeting.
Thời gian, thông tin tài khoản và mật khẩu để đăng nhập được tổ chức này cung cấp cho học viên.
Thông qua nhiều hình thức, bằng nhiều ứng dụng.
Chỉ dùng bí danh để đăng nhập và được kiểm tra.
Nhận diện thông tin trước mỗi buổi học.
Mỗi khóa học đều dành cho một nhóm đối tượng khác nhau.
Nội dung tập trung về phát triển nhân sự, vận động tranh thủ sự hỗ trợ lâu dài cho phong trào.
Huấn luyện chuyên sâu về chiến dịch truyền thông, kỹ năng lãnh đạo.
Điều hướng phong trào và vạch ra chiến lược hành động.
Chúng tập trung hướng dẫn các phương thức thủ đoạn để chống Đảng, nhà nước.
Tập hợp lực lượng rồi là thành lập các tổ chức hội nhóm bất hợp pháp.
Hoạt động dưới phương thức bất bạo động, điển hình như là cái tổ chức RAI.
Đã thông qua cái quỹ gọi là trung tâm thực nghiệm để thuê các cái cá nhân tổ chức ở nước ngoài.
Hỗ trợ định hướng cho các đối tượng chống đối ở trong nước.
Thực hiện các cái hoạt động chống Đảng, nhà nước sau khi mà các cái khóa huấn luyện thực hiện xong.
Đáng chú ý, song song với việc huấn luyện đào tạo.
Các tổ chức phản động.
Kết hợp thành lập duy trì nhiều hội nhóm xã hội dân sự trên mạng Internet.
Nhằm lợi dụng tâm lý tò mò, hiếu kỳ của giới trẻ bằng khẩu hiệu, slogan kích thích.
Các thế lực thù địch đăng tải nhiều bài viết bàn luận về những chủ đề được dư luận đặc biệt quan tâm.
Khi đã thu hút đông đảo sinh viên tham gia, diễn đàn đưa ra những luận điệu.
Xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đồng thời tổ chức thăm dò ý kiến của tầng lớp sinh viên.
Từ đó tuyên truyền, lôi kéo với những sinh viên có sự giao động lệch lạc về tư tưởng chính trị.
Để móc nối, tuyển lựa, bồi dưỡng.
Các thế lực thù địch nó lợi dụng cái cách mạng kỹ thuật số.
Bùng nổ thông tin hiện nay để nó kích thích cái tâm lý đám đông ham chuộng những cái điều mới lạ và.
Trong khi mà anh lại không có một cái nền tảng về lý luận chính trị.
Cho nên mà xuất hiện một cái tâm lý đám đông ở trên mạng, tâm lý đám đông ảo đấy.
Và cái tâm lý đám đông ảo này nó cũng gần gần giống như là cái đám đông thực ở trên đời thực này.
Và khi mà cái giới trẻ này bị nhập vào cái đám đông đó.
Thì họ mất hết lý trí, họ không phân biệt được đâu là đúng đâu là sai cả.
Với âm mưu thực hiện diễn biến hòa bình nhằm xóa bỏ chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Tầng lớp sinh viên được các thế lực thù địch xác định là mục tiêu quan trọng hàng đầu.
Để thay đổi, chuyển hóa, tác động, lôi kéo.
Trở thành lực lượng nòng cốt, xung kích cho các hoạt động meeting, biểu tình.
Phá rối an ninh, bạo loạn, lật đổ chính quyền.
Chúng không ngừng tăng cường các biện pháp tác động chuyển hóa về mặt tư tưởng trong sinh viên.
Đưa sinh viên vào các hoạt động chống đối, tạo dựng ngọn cờ đối lập về chính trị.
Đòi đa nguyên, đa đảng, xóa bỏ sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thực tế cho thấy thời gian qua, lợi dụng các vấn đề nhạy cảm.
Trong đó có vấn đề môi trường, dân sinh, dân quyền.
Chủ quyền biển đảo. Chúng tạo dựng các hoạt động biểu tình, chống đối.
Đồng thời kích động, lôi kéo tầng lớp sinh viên tham gia.
Từ việc biểu tình bất bạo động, khi có sự kích động.
Thì đám đông rất dễ gây bạo loạn, ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh quốc gia.
Sau khi các đối tượng này huấn luyện xong.
Thì sẽ gia tăng mở rộng phạm vi địa bàn, lĩnh vực hoạt động chống Đảng, nhà nước.
Với cái âm mưu thực tế xuyên suốt của các đối tượng hiện nay là thực hiện cách mạng màu.
Và cách mạng màu online để các đối tượng thực hiện được mục tiêu.
Xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng và chế độ xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Thì đây là một cái phương thức hoạt động mới của các cái cá nhân tổ chức chống đối.
Trong đó nổi lên là các tổ chức phản động lưu vong.
Tính đến thời điểm hiện nay.

Và một số tổ chức ngoại vi của Việt Tân đã lôi kéo hàng trăm lượt người tham gia các khóa đào tạo.
Theo kế hoạch, chúng tiếp tục mở rộng địa bàn, phạm vi đối tượng.
để hình thành khoảng 1.000 cộng đồng là các hội nhóm xã hội dân sự ở trong nước.
Để tiến hành các hoạt động chống phá Việt Nam.
Nhằm chuyển hóa thể chế chính trị, xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Càng lộ rõ bản chất của những kẻ chống phá, đi ngược lại lợi ích quốc gia, dân tộc.
Khi lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch COVID-19.
Được tổ chức vào 20 h ngày 19 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Thì Rice lại bằng giọng điệu bỉ ổi, lạc lõng cho rằng.
Việc thả đèn hoa đăng được làm từ nhựa và nến sẽ gây ô nhiễm cho kênh Nhiêu Lộc.
Lễ tưởng niệm là hoạt động thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, của toàn xã hội.
Nhằm tưởng nhớ, tiễn biệt đồng bào tử vong.
Và những cán bộ, thầy thuốc, nhân viên tận tụy với công việc.
Những chiến sĩ dũng cảm, những nhà thiện nguyện, tình nguyện viên nhiệt huyết.
Hết lòng, hết sức vì cộng đồng.
Là mong muốn dịch Covid-19 sớm được tiêu trừ.
Để nhân loại không phải gánh chịu thêm đau thương, mất mát.
Đó là ý nguyện mang đậm tính nhân văn của những người yêu chuộng hòa bình.
Của những người luôn biết yêu thương, trân trọng, chân, thiện, mỹ.
Thưa quý vị, dưới chiêu bài cập nhật thông tin, trang bị những kiến thức mới.
Các thế lực thù địch phản động vẫn đang hàng ngày, hàng giờ kêu gọi quần chúng nhân dân.
Tham gia các tổ chức của chúng.
Đặc biệt, chúng chú ý đến lực lượng thanh niên, lôi kéo vào các hoạt động biểu tình.
Chống đảng, chống nhà nước.
Với phương châm hành động, một chú bướm đập cánh ở Cà Mau có thể gây ra bão lốc tại Hà Giang.
Chính là âm mưu tạo dựng ngọn cờ cho mục tiêu chống phá của các thế lực thù địch.
Hiệu ứng cánh bướm đã được các tổ chức khủng bố trên thế giới triển khai nhiều chiến dịch phá hoại.
Ở các quốc gia và hàng triệu người dân vô tội đã phải gánh chịu bao đau thương.
Bởi chính những hành động vô nhân đạo này.